Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải tham mưu chính phủ.
Ban hành các chính sách phát triển vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Giai đoạn sau năm 2020 và đường sắt đô thị Metro trong tương lai.
Chính phủ cần sớm ban hành các quy định về quy trình, định mức kinh tế kỹ thuật.
Đơn giá, giá sản phẩm dịch vụ công liên quan đến công tác quản lý.
Bảo trì công trình metro và vận tải hành khách bằng xe buýt nhanh.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải cần sớm ban hành định mức khung kinh tế kỹ thuật.
Áp dụng cho vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt sử dụng năng lượng điện.
Dự kiến cuối năm nay đạt tổng khối lượng 85% và sẽ đưa vào hoạt động vào cuối năm 2025.